Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội vừa trình Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt đề cương xây dựng bản đồ giao thông số trực tuyến.
Đây sẽ là một tiện ích mới, thuận lợi hơn cho người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn thành phố.
Bản đồ giao thông số giúp người dân biết được tình hình giao thông trên các tuyến đường dự kiến di chuyển.
Qua đó đưa ra lộ trình di chuyển phù hợp.
Theo Sở Giao thông Vận tải, khi đường phố thường xuyên ùn tắc như hiện nay.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ để xây dựng bản đồ số về giao thông là rất cần thiết.
Ngoài tiện ích nói trên thì bản đồ cũng tích hợp dữ liệu các điểm đỗ xe, bãi trông giữ xe.
Bến xe khách, trạm xăng, cơ sở y tế, điểm du lịch.
Dự kiến kinh phí thực hiện đề cương vào khoảng gần 2 tỷ đồng.